Nằm bao bọc giữa hai dòng sông Vu Gia và Thu Bồn, những năm gần đây, tình hình sạt lở bờ sông.
Mất diện tích đất sản xuất ở xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam xảy ra ngày càng nghiêm trọng.
Để ngăn chặn nạn sạt lở bờ sông, ngoài việc triển khai kè cứng những đoạn sung yếu.
Huyện Đại Lộc đã phát động người dân trồng tre dọc bờ sông.
Mới đây, sau trận lũ lụt lớn xảy ra sau bão số 12, người dân ở xã Đại Cường đã ra quân trồng tre.
Dọc bờ sông Thu Bồn, đoạn qua hai thôn Quảng Đại 1 và Quảng Đại 2.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Ngay sau khi phát động, trong những ngày qua, cán bộ xã và đông đảo nhân dân ở xã Đại Cường.
Đã ra quân trồng tre tại khu vực ven sông Thu Bồn, giáp giới giữa thôn Quảng Đại 1 và thôn Quảng Đại 2.
Để ngăn chặn tình trạng mưa lũ ùa về, gây sạt lở, cuốn đất sản xuất xuống lòng sông.
Kết quả trong đợt này, người dân ở hai thôn đã trồng hơn 100 bụi tre.
Tôi thấy.
Vấn đề trồng tre này á là bảo vệ làng là cái chủ trương đúng, cái chủ trương rất đúng.
Nên nhân dân người ta vẫn thực hiện.
Khi kêu nhân dân ra quân là người ta ồ ạt ra đó rất đông đủ và xả xuống để hỗ trợ một cách coi như là rất nhiệt tình.
Sau cái lũ cái bão số 12 thông của một của ảnh hưởng là xuống lại rất nặng nề.
Ảnh hưởng đến cả khu dân cư cũng như đất sản xuất của bà con nhân.
Từ thực trạng đó, Ủy ban nhân dân xã phối hợp cùng các tổ chức đoàn thể.
Quân trồng tre chống gió lở để bảo vệ đất sản xuất và khu dân cư dọc ven sông Tô Mòn.
Khi mà thực hiện kế hoạch này thì đối với nhân dân là hưởng rất lớn.
Vừa là công sức, vừa là tiền bạc nữa.
Thì đối với nhân dân á, là mỗi hộ phải đóng vô là 10 ngàn mỗi hộ.
Đồng thời là huy động toàn nhân dân để ra quân.
Người có tre thì hiến bán tre.
Người không có ra thì hiến nhà công.
Và đồng thời đóng góp tiền vô.
Để thực hiện được vấn đề này.
Những năm gần đây, bờ sông Thu Bồn đoạn qua thôn Quảng Đại 1 bị sạt lở nặng.
Làm hơn 20 hectare đất màu bị nước lũ cuốn trôi và có hơn 10 ngôi nhà dân tại đây bị đe dọa.
Đến nay, đoạn bờ sông ở cuối làng Quảng Đại 1 đã được kè cứng.
Còn đoạn cuối làng Quảng Đại 2 đã xây dựng kè mềm nhưng tình trạng sạt lở vẫn còn xảy ra.
Trong trận bão số 12 vừa qua, nước lũ đã làm bờ sông Thu Bồn xói lở nghiêm trọng.
Trong những năm qua là thực hiện cái chủ trương của Đảng ủy là trồng tre chống thua lỗ.
Kể cả được sự quan tâm của cấp trên là có tổ chức ở bờ kè.
Tuy kè như thế nhưng mà đối với nhân dân thì những vùng mà sung yếu tổ chức trồng tre.
Nhân xã phối hợp với các hội đoàn thể của xã, đặc biệt là hội nông dân của xã.
Tổ chức trồng tre ở hai thôn dọc bờ kè, đó là thôn Quảng Đà 1 và Quảng Đà 2.
Ngày hôm qua phát động ra quân cũng khoảng gần trăm ống tre.
Ở những cái điểm sung yếu nhất.
Trong thời gian đến thì tiếp tục triển khai ở ba thôn còn lại, thôn 8, thôn 9, thôn 10.
Được biết trong những năm qua, huyện Đại Lộc đã phát động nhân dân trồng hàng ngàn bụi tre dọc sông Vu Gia Thu Bồn.
Để góp phần chống sạt lở bờ sông, bảo vệ đất sản xuất.
Riêng tại xã Đại Cường trong 3 năm trở lại đây, nhân dân đã trồng gần 1.000 bụi tre dọc sông Thu Bồn.
Để vừa góp phần giữ đất sản xuất, vừa duy trì được những ngôi làng trù phú ven sông từ bao đời nay.